Liên quan đến thông tin một số trang mạng đăng tải nội dung bệnh nhân thứ 22 dương tính với COVID-19.
Sau khi xuất viện tại Đà Nẵng, chiều qua Sở Y tế tp Đà Nẵng đã có văn bản khẩn báo cáo với Bộ Y tế.
Nội dung báo cáo nêu rõ, bệnh nhân thứ 22 nhập viện tại Bệnh viện Đà Nẵng vào ngày 8 tháng 3.
Sau 20 ngày điều trị tích cực, bệnh nhân có mạch nhiệt, huyết áp ổn định, không sốt, không ho, ăn uống bình thường.
Bệnh nhân được xét nghiệm 3 lần vào ngày 19, 23 và 25 tháng 3 đều cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Theo quy định Bộ Y tế, bệnh nhân đủ điều kiện xuất viện vào ngày 27 tháng 3.
Sau đó bệnh nhân tiếp tục được cách ly tập trung 14 ngày tại khách sạn do thành phố bố trí.
Sáng ngày 10 tháng 4, bệnh nhân di chuyển chuyến bay VN125 để đến thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện Sở Y tế Đà Nẵng đã chủ động triển khai các biện pháp lập danh sách lấy mẫu xét nghiệm 23 cán bộ y tế nhân viên phục vụ tại khách sạn.
Kết quả 23 trên 23 mẫu âm tính với virus SARS-CoV-2.
Hai người phục vụ trực tiếp chuyến bay từ Đà Nẵng đi thành phố Hồ Chí Minh và 10 nhân viên an ninh đang được lấy mẫu xét nghiệm và chờ kết quả.